Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp đồng chí Trần Tư Nguyên, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc. Cùng dự có đồng chí Hùng Ba.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo Bộ Công an Trung Quốc sau chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và cũng là đoàn đại biểu cấp cao nước ngoài đầu tiên.
Mà Bộ Công an Việt Nam đón tiếp trong năm mới 2024.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đồng chí Trần Tư Nguyên.
Sang thăm Việt Nam và tổ chức hội nghị đối thoại cấp thứ trưởng về an ninh chính trị lần thứ nhất.
Giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Việt Nam lần này của Thứ trưởng Trần Tư Nguyên.
Sẽ thành công tốt đẹp, là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác trên lĩnh vực an ninh chính trị.
Giữa Bộ Công an hai nước trong giai đoạn mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên nhất quán sẽ quán triệt và thực hiện nghiêm túc nhận thức chung cấp cao.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, thực hiện tốt công tác bảo hộ công dân, cơ quan doanh nghiệp ở mỗi nước.
Phối hợp triển khai có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết, đồng thời rà soát, tiến hành sửa đổi, bổ sung các điều ước quốc tế.
Thỏa thuận quốc tế cấp bộ, cấp tỉnh giữa hai bên cho phù hợp với tình hình mới và quy định nội luật hai nước.
Tăng cường hợp tác thực thi pháp luật trong các khuôn khổ đa phương để cùng nhau xây dựng môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác, phát triển tại khu vực.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời hỏi thăm và chúc sức khỏe đến đồng chí Bí thư Ban Bí thư, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Vương Tiểu Hồng và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Trung Quốc. Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Thứ trưởng Trần Tư Nguyên khẳng định Trung Quốc rất coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống lâu đời giữa hai nước, mong muốn mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước, hai cơ quan ngày càng phát triển ổn định, hiệu quả, thực chất, lâu dài.
Trong đó thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an hai nước phát triển hơn nữa.